Gắn liền với sinh hoạt cộng đồng, với các nghi lễ, hội hè đình đám.
Tuy nhiên, Bộ Y tế xếp rượu vào vị trí thứ 5 trong tổng số 15 nguy cơ đến sức khỏe.
Ông TVN ở Đoan Hùng, Phú Thọ, nghiện rượu từ nhiều năm nay.
Trung bình mỗi ngày ông uống từ 0,5 đến 1 lít rượu.
Vừa qua, ông TVN nhập viện trong tình trạng nguy kịch, hiện đang phải lọc máu liên tục và đi kèm với hiện tượng loạn thần, mất kiểm soát.
Theo các bác sĩ.
Mặc dù các ca ngộ độc rượu giải rác nhiều ngày trong năm.
Nhưng những ngày trước và sau Tết, các ca bệnh thường có tiên lượng bệnh xấu và trở nặng.
Bệnh nhân này đang chẩn đoán là trong tình trạng là gọi là viêm tụy cấp nặng, có tăng triglycerid.
Hiện tại thì bệnh nhân đang trong tình trạng là an thần, thở máy và đang phải duy trì một cái lọc máu liên tục.
Tiên lượng của bệnh nhân thì rất là dè dặt.
Hiện tại thì cái tình trạng ngộ độc rượu nhập viện.
Nhập viện mình hiện tại có tăng, có xu hướng tăng so với những ngày trước nhiều.
Có những bệnh nhân thì nhập viện trong tình trạng là viêm tụy cấp.
Và cũng có những bệnh nhân á thì nhập viện trong cái tình trạng gọi là lên cơn hôn mê rượu, sảng rượu.
Trong cơn sảng rượu thì đó là những bệnh cảnh hay gặp.
Lạm dụng bia rượu dài ngày cũng khiến việc áp dụng các phác đồ điều trị gặp trở ngại.
Trường hợp bệnh nhân 72 tuổi này là điển hình.
Ông nhập viện trong tình trạng rối loạn ý thức.
Phản xạ chậm khiến quá trình điều trị gặp rất nhiều khó khăn.
Được biết sau khi uống rượu, bệnh nhân tỉnh dậy thấy nhức đầu, sau đó bị ngã rồi bất tỉnh.
Hôm đấy cũng là tiếp các cháu thì nó quá là nhiều.
Sáng hôm sau là bắt đầu kêu đau đầu, thế là chưa kịp đi giải là ngất ở trên giường ấy.
Cháu đưa mua ở đâu không biết nguồn gốc nó.
cháu đưa mua ở đâu không biết nguồn gốc nó ở đâu
Tại các bệnh viện lớn, sau Tết, số ca ngộ độc vì rượu luôn ở mức cao.
Tại nhiều bệnh viện tuyến đầu, có thời điểm ghi nhận hàng trăm ca ngộ độc cồn công nghiệp methanol tăng lên đáng kể.
Tất cả các bệnh nhân có tiên lượng bệnh rất nặng, hôn mê sâu, tổn thương não tụt huyết áp.
Đáng nói trước đó Bệnh viện Bạch Mai ghi nhận 8 ca nhập viện ngộ độc rượu thì có 1 ca tử vong.
Theo các bác sĩ, ngộ độc rượu bia là phản ứng cấp tính mà người bệnh gặp phải.
Sau khi uống một lượng rượu quá lớn trong một thời gian ngắn, khiến lượng cồn trong máu tăng nhanh.
Ngoài yếu tố khách quan là chất lượng rượu kém, phần lớn ngộ độc rượu thường diễn ra ở những người nghiện rượu mãn tính.
Thường là khi mới uống hoặc là có rất nhiều người mà rất là tự tin mà nói rằng là sẽ biết điểm dừng.
Nhưng mà chỉ cần thấy là một ngày ở trung tâm chống độc chúng tôi nhận phải điều trị cấp cứu một đến vài ca.
Thì ta sẽ thấy rằng có những người biết điểm dừng nhưng mà những người mà không biết điểm dừng cũng không ít đâu ạ.
Và cái mà người ta hay gặp nhất chính là khi mà đã uống một lượng rượu rồi thì lúc đó cái khả năng kiểm soát nó không như là bình thường nữa.
Chúng tôi hay đùa lúc đã phê rồi thì lúc ấy để nói được là cái chuyện ngưỡng dừng ở đâu là hơi hơi khó.
Theo đánh giá của WHO.
Ngộ độc do uống rượu ở Việt Nam trong những năm gần đây ghi nhận từ 1 đến 7 vụ một năm.
Chiếm 1,2 đến 2,1% số vụ ngộ độc thực phẩm một năm.
Số mắc và chết do ngộ độc rượu tập trung nhiều vào thời gian từ tháng 2 đến tháng 4, đầu năm mới và lễ hội xuân.
Theo cái thống kê của chúng ta thì chúng ta thấy rằng là ngộ độc rượu trung bình hàng năm thì chiếm khoảng từ.

Và thậm chí có lên tới 7 vụ trong một năm.
Với cái số lượng mắc theo chúng tôi đánh giá thì không nhiều, khoảng trên dưới là 28 đến 32 ca trong một năm thôi.
Nhưng số lượng tử vong thì thông thường chiếm khoảng 20 đến 25% cái số lượng tử vong mà do các ngộ độc thực phẩm gây ra.

Chuyển thành một cái năng lượng cho cơ thể.

các hệ tiêu hóa tuần hoàn hô hấp và bài tiết đều chịu ảnh hưởng do rượu đi trực tiếp vào máu qua ruột non
Và làm cho có thể gây ra những cái tai nạn sinh hoạt, tai nạn giao thông và đặc biệt là những cái tai nạn nghề nghiệp, tai nạn giao thông rất thảm khốc hiện nay đang xuất hiện.
Rượu là đồ uống không được khuyến khích sử dụng.
Tuy nhiên Tết đến, người Việt có thói quen mời nhau ly rượu, chén trà, mừng gặp gỡ hay chúc sức khỏe.
Rất có thể chén rượu sức khỏe ấy lại chính là rượu được chưng cất từ loại men độc hại, kém chất lượng mà vì vui chúng ta không để ý tới.